Công tác năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới dự và động viên cán bộ, viên chức, người lao động Văn phòng Chủ tịch nước.
Cùng dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, lãnh đạo Văn phòng Tổng Bí thư, Văn phòng Chủ tịch nước, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Hội nghị tập trung đánh giá kết quả công tác xây dựng Đảng, công tác chuyên môn và công tác đoàn thể, tình hình thực hiện ngân sách, chính sách cán bộ năm 2018.
Công tác tham mưu đối với các lĩnh vực lập pháp, hành pháp, tư pháp có nhiều đổi mới, bảo đảm chất lượng. Tham mưu phục vụ hoạt động đối ngoại, quốc phòng, an ninh, tổ chức, cán bộ, hành chính, quản trị, tài chính, công nghệ thông tin đạt kết quả tốt.
Đối với năm 2019, hội nghị thống nhất tập trung vào các nhiệm vụ trọng tâm là quán triệt sâu sắc và thực hiện hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Chủ động phối hợp với các cơ quan, thực hiện tốt công tác tham mưu, phục vụ chú đáo các chương trình hoạt động đối ngoại của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước.
Thực hiện nghiêm quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng cơ quan. Tiếp tục nghiên cứu sắp xếp, kiện toàn các vụ đơn vị đội ngũ cán bộ công chức theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Chú trọng đào tạo bồi dưỡng, nâng cao trình độ mọi mặt cho cán bộ công chức, trước hết là cán bộ nghiên cứu tham mưu.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và với tình cảm cá nhân, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi tới toàn thể cán bộ, công chức, người lao động Văn phòng Chủ tịch nước lời chào thân thiết, lời thăm hỏi ân cần và lời chúc tốt đẹp nhất.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nêu rõ, năm 2018, trong bối cảnh có diễn biến mới, Văn phòng Chủ tịch nước đã kịp thời có biện pháp bảo đảm mọi hoạt động nhịp nhàng, chất lượng, hiệu quả.
Cán bộ công chức của văn phòng luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt công việc được giao.
Quan trọng nhất là đoàn kết thống nhất rất cao, đúng không?
Sự phối hợp rất nhịp nhàng giữa các cơ quan trong hệ thống chính trị, trong đó có Chủ tịch nước.

Và đã và đang đàm phán giúp mở rộng cánh cửa với hơn 60 nền kinh tế lớn trên thế giới.
Trong đó có tới 15 trên 20 nước thuộc G20.
Đây là một lợi thế rất lớn cho Việt Nam thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Khi đóng vai trò như là một cửa ngõ quan trọng để tiếp cận được hầu hết các thị trường lớn trên thế giới.
Tuy nhiên, cơ hội luôn gắn liền với thách thức, với nền công nghiệp phụ trợ còn yếu và thiếu.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam vẫn chủ yếu gia công ở giai đoạn cuối trong chuỗi sản xuất, giá trị gia tăng thấp.
Nên các FTA có tính đến quy tắc xuất xứ và năng lực của công nghiệp hỗ trợ thì Việt Nam sẽ gặp nhiều bất lợi.
Trong bối cảnh dư địa chính sách tài khóa, chính sách tiền tệ không còn nhiều.
Thì những chính sách cơ cấu nhằm giải phóng và tạo năng lực sản xuất mới như phát triển kinh tế tư nhân.
Cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước hoàn toàn có khả năng tạo ra đột phá về cải thiện năng suất lao động, về tốc độ tăng trưởng.
Tại phiên đối thoại, các chuyên gia giàu kinh nghiệm đến từ các cơ quan quản lý của các nước trong khu vực.
Và các chuyên gia của các tổ chức quốc tế, chia sẻ những thông lệ, chuẩn mực quốc tế và bài học kinh nghiệm tốt của quốc gia.
Về cải cách và phát triển cơ sở hạ tầng, nhất là quản trị và huy động vốn.
Các đại biểu cũng đã thảo luận làm rõ câu hỏi, chúng ta cần làm gì để tiếp tục cải thiện môi trường kinh doanh một cách thực chất?
Gắn với hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa để tạo điều kiện kinh tế tư nhân phát triển nhanh và bền vững.
Làm gì để tăng cường khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam và để thúc đẩy đổi mới sáng tạo?
Trong đó doanh nghiệp đóng vai trò là hạt nhân trung tâm và hùn đúc tinh thần khởi nghiệp và tinh thần doanh nhân chân chính.
Để làm giàu hợp pháp và đóng góp xứng đáng cho xã hội.
Trước khi dự diễn đàn, Thủ tướng đã cùng các đại biểu tham quan triển lãm về công nghệ.
Với nhiều sản phẩm tiên tiến của các tập đoàn năng lượng công nghiệp trên thế giới và Việt Nam.
Sáng nay tại hội nghị trực tuyến tổng kết nhiệm vụ năm 2018 và triển khai kế hoạch năm 2019 của Bộ Công Thương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương khen ngợi Bộ Công Thương đã hoàn thành 9 nhiệm vụ mà Thủ tướng giao trong năm trước.
Điều này chứng tỏ Bộ Công Thương giữ lời hứa, lời nói và hành động đi liền với nhau.
Trong đó có nhiều việc làm rất quyết liệt, mang lại hiệu quả thực sự.
Ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương.
Sự nỗ lực của lãnh đạo, cán bộ, công nhân viên của Bộ Công Thương về những kết quả quan trọng đạt được trong năm 2018.
Đã hoàn thành xuất sắc toàn diện nhiệm vụ được giao.
Nhiều chỉ tiêu có mức vượt xa so với yêu cầu đề ra.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Có nhiều cải cách mạnh mẽ, biểu dương tập thể lãnh đạo bộ.
Đứng đầu là Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã lãnh đạo bộ đoàn kết, quyết tâm triển khai đồng bộ.
Có chỉ đạo tập trung trọng điểm để thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ toàn diện trong thời gian qua.
Công nghiệp tăng gần 8,8%, đóng góp 2,85% vào GDP, cao nhất trong hơn 10 năm qua.
Nhất là công nghiệp chế biến chế tạo tiếp tục khẳng định là điểm sáng của khu vực.
Là động lực tăng trưởng với mức tăng 12,98%, khẳng định động lực chính trong tăng trưởng chung.
Nhiều ngành có mức tăng trưởng đạt mức hai con số, điển hình là xuất nhập khẩu và phát triển thị trường ngoài nước. Năm
Năm 2018 có thể được xem là năm đặc biệt thành công của xuất khẩu.
Tính chung cả năm, xuất khẩu cả nước đã đạt 245 tỷ usd, tăng 13,8% so với năm 2017.
Vượt xa chỉ tiêu được Quốc hội và Chính phủ giao cho ngành công thương. Mà năm ngoái chúng ta đã coi như dấu ấn Bộ Công Thương. Mà năm nay cũng là cái điều.
đó là nguyện vấn đề của bộ
Anh phải giải phóng sức sản xuất.
Để mọi người dân, mọi người cùng làm, cùng phát triển.
Cứ hướng như vậy thì mới dân giàu nước mạnh được.
Anh cứ đưa điều kiện này, điều kiện kia vô cùng khó khăn, trói buộc.
Thì Bộ Công Thương tôi cho là một bộ đi đầu.
Không những năm ngoái mà năm nay các đồng chí làm này tốt, rất hoan nghênh.
Thủ tướng lưu ý Bộ Công Thương với thành tích đã đạt được không được chủ quan thỏa mãn.
Phải nhìn rõ cơ hội thách thức, làm đầu tàu cho sự nghiệp công nghiệp hóa của đất nước.
Thủ tướng cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế để ngành công thương có chuyển biến mạnh mẽ trong năm 2019.
Ngành công nghiệp nước ta vẫn chưa phát triển đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nội lực còn yếu, trình độ công nghệ vẫn còn lạc hậu.
Chưa có ngành công nghiệp mũi nhọn thực sự đóng vai trò dẫn dắt.
Ngành công nghiệp ưu tiên phát triển chưa đạt mục tiêu đề ra, tái cơ cấu.

Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam được nhìn nhận là đang đứng trước thời cơ lớn để tham gia sâu hơn chuỗi giá trị toàn cầu.
Là điểm giao thoa lý tưởng trong làn sóng tìm điểm đến mới của các tập đoàn toàn cầu.
Nhưng lợi thế nhân công thấp không đủ để đẩy nhanh tiến trình này.
Vấn đề đặt ra là Việt Nam phải là công xưởng của thế giới, là địa bàn dịch chuyển đầu tư.
Thủ tướng yêu cầu ngành công thương tập trung xử lý các vấn đề xuất nhập khẩu, xúc tiến thương mại.
Về mục tiêu nhiệm vụ năm 2019, Thủ tướng biểu dương Bộ Công Thương trong vòng 3 ngày đã có một chương trình hành động.
Để thực hiện nghị quyết số 01 và nghị quyết số 02 của Chính phủ.
Thủ tướng không đồng tình với mục tiêu Bộ đề ra là nhập siêu dưới 2%, tức là 3 tỷ đô la Mỹ, so với kim ngạch nhập khẩu.
Bởi vì năm 2018 đã xuất siêu cao, do vậy năm 2019 không thể quay lại nhập siêu.
Thủ tướng nhấn mạnh mục tiêu hàng hóa bán lẻ, doanh thu dịch vụ phải tăng cao từ 12 đến 13.
Đồng thời lưu ý phải tăng cường công tác phòng.
Chống tham nhũng, lãng phí, kỷ cương kỷ luật hành chính trong ngành gắn với trách nhiệm nêu gương của cấp lãnh đạo trong bộ.
ngành công thương gắn với phương châm hành động của chính phủ.
Chiều ngày 17 tháng 1, tại nhà Quốc hội đã diễn ra hội nghị tổng kết công tác tham mưu phối hợp giữa bốn văn phòng Trung ương.
Trong năm 2018 và triển khai phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2018, công tác tham mưu phối hợp giữa bốn văn phòng trung ương diễn ra thuận lợi.
Từ các hoạt động trong nước của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến các công tác đối ngoại.
Việc trao đổi xử lý thông tin diễn ra nhanh chóng, chính xác với sự đa dạng hóa về công nghệ thông tin.
Cán bộ, nhân viên, người lao động bốn văn phòng luôn phát huy truyền thống đoàn kết, bản lĩnh chính trị vững vàng.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, tạo được sự tin cậy của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã biểu dương thành tích.
Mà cán bộ nhân viên bốn văn phòng đã làm được trong năm 2018 và đề nghị trong năm 2019, năm đất nước có nhiều sự kiện quan trọng.
Bốn văn phòng tiếp tục phát huy kết quả phối hợp, tăng cường phối hợp chặt chẽ trong việc xây dựng.
Triển khai chương trình công tác của các cơ quan, của các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Bảo đảm tính tổng thể, toàn diện, hài hòa, hợp lý và khả thi cao.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng rằng với tinh thần tiếp tục đổi mới, bốn văn phòng sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong năm 2019.
Sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2019.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng tới dự hội nghị.
phát biểu tại hội nghị
đồng chí trần quốc vượng
Đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm qua của Văn phòng Trung ương Đảng đã góp phần quan trọng vào thành tích chung của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân trong năm 2000.
Về những thuận lợi thách thức đặt ra trong năm 2019, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, chúng ta cần đoàn kết sáng tạo, tận tụy, chu đáo, tiếp tục phát huy truyền thống, tuyệt đối trung thành giữ vững nguyên tắc công tác, thực hiện thật tốt lời dạy của Bác Hồ.

đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng nhấn mạnh chú đáo trung thành giữ vững nguyên tắc công tác thực hiện thật tốt lời dạy của bác hồ

đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng nhấn mạnh chú đáo trung thành giữ vững nguyên tắc công tác thực hiện thật tốt lời dạy của bác hồ

đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng nhấn mạnh chú đáo trung thành giữ vững nguyên tắc công tác thực hiện thật tốt lời dạy của bác hồ

đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí trần quốc vượng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được trong năm hai nghìn mười chín đồng chí
Thuộc Anh và Cộng hòa Ireland. Đây là thông tin được Nhật báo Thương mại của Đức đưa ra mới đây.
Theo tờ báo trên, Đức, Hà Lan và các thành viên EU khác sẵn sàng nhượng bộ thêm về giải pháp lưới an ninh.
Trong thỏa thuận Brexit mà các nghị sĩ của Anh đã bác bỏ vào hôm 15 tháng 1.
Song chỉ trong trường hợp được Ireland chấp thuận.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Ireland cho rằng chính phủ Anh có lẽ phải kéo dài thời gian.
Rời EU được quy định trong điều 50 của Hiệp ước Lisbon để có thêm thời gian đưa ra một đề xuất hoàn toàn mới.
Về Brexit. Cùng ngày, Thủ tướng Đức Angela Merkel nhấn mạnh vẫn còn thời gian đàm phán.
Và hiện EU đang đợi đề xuất từ Thủ tướng May.
Trong khi đó, tại Áo, Thủ tướng Sebastian Kurz cũng cho biết EU có thể giúp làm rõ thêm một số nội dung.
Trong thỏa thuận. Mục tiêu chính là để tránh nguy cơ cho kịch bản Brexit cứng.
Trong bối cảnh chính phủ Mỹ đóng cửa một phần đã gần tròn một tháng.
Mới đây, Nhà Trắng thông báo Tổng thống Donald Trump đã phê chuẩn một dự luật.
Bảo đảm 800.000 nhân viên liên bang sẽ được truy lĩnh tiền lương.
Khi chính phủ hoạt động trở lại. Ngoài ra, Tổng thống Trump cũng sẽ đọc thông điệp liên bang.
Theo đúng kế hoạch, bất chấp lời kêu gọi trì hoãn của Chủ tịch Hạ viện.
Nhà Trắng cho biết đạo luật đối xử công bằng với nhân viên chính phủ năm 2019.
Mà Tổng thống Donald Trump vừa ký sẽ bảo đảm việc bồi hoàn lương cho các nhân viên liên bang.
Bị ảnh hưởng do chính phủ đóng cửa. Việc truy lĩnh sẽ được thực hiện sau khi chính phủ hoạt động trở lại.
Tổng thống Trump phê chuẩn dự luật trên là một bước đi quan trọng nhằm giúp ổn định.
Và tạo hy vọng cho các nhân viên của chính phủ.
Tuy nhiên, hiện chưa biết đến khi nào tình trạng đóng cửa chính phủ mới chấm dứt.
Vì cho đến nay, Nhà Trắng vẫn kiên quyết không nhượng bộ bất kỳ đề xuất ngân sách nào của Hạ viện.
Nếu như không có quỹ xây dựng tường biên giới.
Trước tình trạng trên, Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi đã yêu cầu Tổng thống Trump.
Hoãn đọc thông điệp liên bang vào ngày 29 tháng 1 tới.
Tuy nhiên, yêu cầu này của bà Pelosi ngay lập tức bị bác bỏ.
Tổng thống Trump vẫn sẽ đọc thông điệp liên bang nhằm vạch ra phương hướng hoạt động của chính phủ trong năm tới.
Dưới sự bảo đảm an ninh của Bộ An ninh Nội địa, mặc dù ngân sách cho hoạt động này đã bị cắt giảm đáng kể.
Cũng tại Mỹ, các công tố viên của nước này đang điều tra tập đoàn viễn thông Huawei của Trung Quốc.
Về cáo buộc đánh cắp bí mật kinh doanh của các doanh nghiệp Mỹ.
Dự kiến cáo trạng này sẽ sớm được công bố.
Theo tờ Wall Street Journal, cuộc điều tra xuất phát từ những vụ kiện dân sự nhằm vào Huawei.
Trong đó có vụ bồi thẩm đoàn ở thành phố Seattle cho rằng Huawei phải chịu trách nhiệm pháp lý.
Về việc đánh cắp công nghệ người máy từ tập đoàn T-Mobile.
Hiện phía Huawei và công tố viên Sitter đã từ chối bình luận về thông tin trên.
Đây được xem là động thái mới nhất trong chuỗi hành động nhằm tuyên chiến với việc.
Mà một số người trong chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump gọi là sự gian lận của Trung Quốc.
Trong việc đánh cắp sở hữu trí tuệ.
Trong một diễn biến liên quan, một nhóm nghị sĩ của hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa.
Đã trình các dự luật cấm bán chip và linh kiện điện tử cho Huawei, ZTE hay những doanh nghiệp viễn thông khác của Trung Quốc.
Tổng thống Kenya vừa thông báo kết thúc chiến dịch tiêu diệt những tay súng khủng bố.
Tại khu tổ hợp văn phòng khách sạn ở thủ đô Nairobi.
Vụ tấn công xảy ra trước đó một ngày khiến 21 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Trong đó có cả người nước ngoài.
Sau 20 giờ đồng hồ nỗ lực truy quét, lực lượng an ninh Kenya đã tiêu diệt toàn bộ các phần tử khủng bố.
Trước đó, phiến quân Hồi giáo Al-Shabaab có liên hệ với tổ chức khủng bố Al-Qaeda đã nhận gây ra vụ tấn công này.
Vụ tấn công xảy ra ngày 15 tháng 1 nhằm vào một khu tổ hợp văn phòng khách sạn sang trọng ở thủ đô Nairobi.
Trong số 21 người thiệt mạng có một người Mỹ, một người Anh và ba người nước ngoài khác.
Công dân Mỹ từng là nạn nhân may mắn sống sót trong vụ khủng bố ngày 11 tháng 9 năm 2001.
Đây là vụ tấn công khủng bố đẫm máu nhất tại thủ đô Nairobi kể từ sau vụ tấn công trung tâm thương mại Westgate vào năm 2000.
Cướp đi sinh mạng của 67 người.
Theo nguồn tin từ Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Hồng Kông, từ ngày hôm nay ngày 17 tháng 1.
Chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc đơn phương miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ Việt Nam.
Với thời gian lưu trú tại Hồng Kông trong 14 ngày.
Tổng lãnh sự Việt Nam tại Hồng Kông, ông Trần Thanh Huân cho rằng quyết định trên phù hợp với tiến trình phát triển quan hệ tốt đẹp giữa hai bên.
Và kết quả giải quyết tích cực những tồn tại trong lĩnh vực di trú.
Từ nhiều năm qua, chính quyền Hồng Kông áp dụng cơ chế tương đối chặt chẽ trong việc cấp thị thực nhập cảnh Hồng Kông cho người mang hộ chiếu Việt Nam.
Tuy nhiên, những năm gần đây, cùng với xu thế quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Hồng Kông phát triển nhanh chóng và mạnh mẽ.
Cũng như trao đổi khách du lịch giữa hai bên không ngừng gia tăng, chính quyền Hồng Kông đang từng bước nới lỏng cơ chế cấp thị thực cho người mang hộ chiếu Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.